Ngành hàng không Việt Nam đang đứng trước sự tăng trưởng nóng với lượng người đi máy bay ngày càng tăng.
Lượng tàu bay và các hãng hàng không tham gia vào thị trường ngày một đông, tạo ra sự phong phú của thị trường.
Tuy nhiên, cùng với sự tăng trưởng ở mức thứ năm của thế giới này cũng kéo theo nhiều bất cập.
Đòi hỏi phải có một môi trường cạnh tranh bình đẳng, minh bạch giữa các hãng hàng không cùng phát triển.
Tại buổi tọa đàm với chủ đề xây dựng môi trường cạnh tranh của ngành hàng không.
Những khó khăn gặp phải của ngành hàng không hiện nay đã được nhận diện.
Đó là vấn đề tắc nghẽn cục bộ dẫn đến tắc nghẽn ở các cảng hàng không.
Cơ chế thu hút nguồn lực đầu tư, nhân lực cho các doanh nghiệp hàng không và cơ sở hạ tầng hàng không.
Để giải quyết những vấn đề này, cần xây dựng một môi trường công bằng, khách quan và năng động giữa các thành phần kinh tế.
Cụ thể là tạo sự cạnh tranh bình đẳng giữa các hãng hàng không.
Cái khó của các doanh nghiệp hiện nay không chỉ doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp nhà nước bắt nguồn từ thể chế.
Chúng tôi muốn tăng máy bay lên thì chúng tôi lại tiếp tục lại phải làm xin lại điều chỉnh chủ trương đầu tư.
Lại phải lên thủ tướng, lại phải chạy qua một vòng các bộ để xin ý kiến.
Mà trong khi đó thực tế thì tôi nghĩ hoàn toàn cái việc mà gia hạn.
Tàu bay đấy hoàn toàn là nằm trong cái việc gọi là cái năng lực của Cục Hàng không và Bộ Giao thông Vận tải.
Doanh nghiệp chúng tôi rất mong muốn rằng là có một cái sự lành mạnh, sự bình đẳng.
Một cái thống nhất về thể chế đối với tất cả các doanh nghiệp trong lĩnh vực.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng việc nhà nước nên để cho các hãng hàng không cạnh tranh theo sự điều tiết của thị trường.
Trong tầm nhìn phát triển trong giai đoạn 2020, định hướng 2030 của ngành hàng không.
Thị trường hàng không Việt Nam sẽ đứng thứ tư trong bốn quốc gia hàng đầu ASEAN về sản lượng.
Để thị trường hàng không phát triển bền vững thì trước tiên phải mở cửa tư duy.
Cùng với đó là chính sách tạo áp lực cạnh tranh để nâng cao năng lực của các doanh nghiệp trong thị trường hàng không.
Tôi thì nghĩ doanh nghiệp nhà nước cũng muốn bình đẳng.
Và thái độ của chúng ta đối với doanh nghiệp nhà nước thì theo tôi là đừng ưu ái mà cũng chẳng ưu tiên.
Nhưng mà phải cởi trói cho họ.
Bây giờ một mặt thì trói người ta, mặt lại đưa cho người ta những ưu tiên, ưu đãi.
Ông được làm cái này, còn ông tư nhân không được làm cái kia.
Ông làm rồi nhưng tư nhân không được làm nữa.
Cái cách như vậy là không phù hợp.
Vì chúng ta đang muốn có môi trường bình đẳng, cái này là chủ trương của Đảng chứ không phải chúng ta muốn nói.
Để duy trì được sự phát triển bền vững của ngành hàng không.
Rất cần một thể chế đầy đủ đồng bộ minh bạch, tạo sự thông thoáng, sân chơi hay.
Và trong đó luật chơi phải tiếp cận quốc tế, phù hợp với quy hoạch chung.